Tối ngày 19 tháng 1 vừa qua, Brando de Jesus Sariano Cruz, 27 tuổi, đã tử vong sau khi bị 4 sĩ quan cảnh sát Mexico bắn vì đã không dừng xe khi qua chốt kiểm tra.
Sau sự việc, nhiều người dân đã kéo tới biểu tình và phóng hỏa, gây nên một cuộc hỗn loạn tại trụ sở chính quyền địa phương của thành phố.
Theo thông tin từ gia đình, nạn nhân đang trên đường đến nhà bà ngoại.
Trước đó nạn nhân có gọi cho cha mình và nói rằng cảnh sát đang theo dõi anh.
Sau khi đến nơi và đỗ xe trước nhà bà, cha nạn nhân ở đầu dây bên kia đã nghe thấy hai tiếng súng.
Gia đình cho biết một sĩ quan đã bỏ trốn khỏi hiện trường và bốn người được cảnh sát tiểu bang đưa đến bệnh viện.
Họ được cho chính là bốn sĩ quan đang bị tình nghi giết người trong vụ nổ súng và sẽ phải đưa ra lời khai trước các công tố viên của bang.
Thị trưởng thành phố xin lỗi vì sự ra đi của nạn nhân và lên án mạnh mẽ những người biểu tình, những người mà bà cho rằng đã lợi dụng sự bất hạnh này.
Bà cho biết chính phủ bác bỏ việc sử dụng vũ lực một cách vô lý.
Và sẽ áp dụng mọi sự nghiêm khắc của pháp luật đối với những người phải chịu trách nhiệm.